Thưa quý vị, có lẽ ít ai biết làng nghề lụa Vạn Phúc nổi tiếng của thủ đô Hà Nội.
Trước cách mạng tháng 8 lại là an toàn khu của Trung ương và xứ ủy Bắc Kỳ.
Nơi đây Bác Hồ đã lấy làm căn cứ để viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Và hôm nay, làng cách mạng này đang vững bước trong tiến trình phát triển.
Thành một điểm du lịch thu hút của thủ đô.
Đây là ngôi nhà Bác Hồ đã ở lại cùng đoàn công tác Trung ương làm việc 16 ngày.
và bác đã viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến vào năm một nghìn chín trăm mười hai
1946 tại đây. Làng Vạn Phúc khi đó là một cơ sở cách mạng quan trọng ở ngoại thành. Lúc đó thì là gần cái trung tâm thành phố và đây cũng là một trong những vùng an toàn khu của Trung ương và xứ ủy Bắc Kỳ. Và chính tại tầng 2 của ngôi nhà.
Là nơi Bác Hồ đã ở và làm việc trong vòng 16 ngày. Trong căn phòng này, Bác đã viết cái lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến. Mà sáng ngày sau khi bác viết xong cái lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến, tối ngày 19 tháng 12 năm 1946, bác cùng đoàn công tác đã rời nhà ông Nguyễn Văn Dương.
Chuyển xuống Xuân Dương cách đây khoảng 20 km.
Làng Vạn Phúc bây giờ đã trở thành phường.
Nhưng khung cảnh của làng quê cách mạng vẫn còn nguyên vẹn.
Với cây đa, mái đình, những di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
Và những người dân làng cần cù duy trì nghề dệt lụa truyền thống.
Mình quý nghề thì từ đời ông cha mình.
Bây giờ anh chị mình xong lại đến.
Đời mình theo cái nghề này thôi.
Rất là tự hào với lại cái truyền thống về nghề của mình.
Cũng như là truyền thống về làng cách mạng của quê hương mình.
Hiện trên phường Vạn Phúc còn hơn 100 hộ làm nghề dệt.
Mỗi năm sản xuất hơn 1 triệu mét lụa.
Hàng vạn lượt khách trong và ngoài nước đến tham quan mua sắm.
Nhiều tuyến phố đặc trưng như phố lụa, phố ẩm thực, phố đồ xưa.
Tạo thành một điểm du lịch làng nghề hấp dẫn.
Đối với công tác phát triển làng nghề gắn với du lịch.
Đối với làng nghề Vạn Phúc của chúng tôi là được xuyên suốt.
Và đã được đưa vào cả cái nghị quyết của Hội đồng nhân dân.
Chúng tôi đã thành lập là hội làng nghề.
Chúng tôi cũng đã được đón tiếp rất nhiều những đoàn khách quốc tế.
Cũng như là khách trong nước.
An toàn khu năm xưa giờ đã chuyển mình với nhiều khởi sắc.
Trong những ngày nghỉ, dịp lễ, đến với làng Vạn Phúc.
Du khách sẽ có được nhiều trải nghiệm và khám phá lý thú.
Ở làng nghề giàu truyền thống cách mạng này. Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản công khai 49 đơn vị phải dừng tổ chức kiểm tra, sát hạch, cấp chứng chỉ ngoại ngữ.
Bộ mặt trường lớp ở huyện Đam Rông đã dần thay đổi rõ nét.
Đến nay Đam Rông có 37 trường học.
Trong đó 17 trường được công nhận đạt chuẩn quốc gia.
Năm học 2019-2020, địa phương tiếp tục đưa vào sử dụng mới.
Năm phòng học, 8 phòng chức năng.
Đồng thời nâng cấp sửa chữa thêm một số điểm trường trên địa bàn.
Với tổng kinh phí trên 30 tỷ đồng.
Chính từ việc hoàn thiện hệ thống cơ sở vật chất trường lớp.
đã góp phần cho chất lượng giáo dục của địa phương không ngừng được nâng cao.
Năm học mới này chúng tôi đang chuẩn bị cho cái chương trình đổi mới thay sách.
Chương trình phổ thông nên chuẩn bị tất cả các điều kiện.
Thứ nhất là về cơ sở vật chất.
Thứ hai là về đội ngũ.
Và chuẩn bị cái công tác là nâng cao chất lượng giáo dục.
Và phủ kín ngoại ngữ tin học cho đến tất cả các đơn vị trường học.
Để sẵn sàng cái công tác chuẩn bị cho cái việc đổi mới thay sách trong cái năm học tới.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Toàn tỉnh Lâm Đồng có khoảng 320.
khoảng ba trăm hai mươi học sinh của hơn bảy trăm linh trường học
Từ mầm non đến trung học phổ thông.
Để chuẩn bị tốt các điều kiện về cơ sở vật chất cho năm học mới.
Địa phương đã đầu tư cho ngành giáo dục trên 630 tỷ đồng.
Ngoài ra, ngành giáo dục cũng phân bổ trên 64 tỷ đồng.
Để mua sắm thiết bị phục vụ cho năm học.
Song song với việc chuẩn bị cơ sở vật chất, thiết bị dạy học.
Ngành giáo dục Lâm Đồng luôn chú trọng đến công tác đào tạo bồi dưỡng.
Cho cán bộ quản lý, giáo viên ở các cấp học bậc học.
Đặc biệt trong dịp hè, toàn tỉnh có gần 7.000 học sinh dân tộc thiểu số.
Tham gia chương trình tăng cường tiếng Việt đạt tỷ lệ 90%. Để phục vụ cho năm học 2019-20. Hiện nay thì các cái công trình mà sửa chữa phải cố gắng hoàn thành trước khi mà bước vào ngày tựu trường. Các cái công trình xây dựng hiện nay là đang đảm bảo đúng tiến độ. Cái việc vận động học sinh ra lớp khá tốt thì đạt tỷ lệ đến 100%. Nếu mà.
So sánh cái tỷ lệ huy động trẻ nhà trẻ mẫu giáo đến lớp của Lâm Đồng so với 5 tỉnh Tây Nguyên thì.
Thì tỷ lệ của Lâm Đồng cũng là nằm trong top đầu khá cao.
Số lượng giáo viên đáp ứng với cái vị trí việc làm cho cái năm học.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng hiện nay là đủ.
Hiện nay thì các trường cũng đã rất là sẵn sàng.
Để chuẩn bị đón các cháu vào năm học mới.
Với sự chuẩn bị chu đáo về cơ sở vật chất, trang thiết bị.
Công tác tuyển sinh.
Và đội ngũ giáo viên là tiền đề cho ngành giáo dục Lâm Đồng.
Tự tin bước vào năm học mới 2019-2020.
Với tinh thần quyết tâm thi đua dạy tốt học tốt.
Thưa quý vị, dông lốc và mưa lũ đã gây nhiều thiệt hại.
Tại các huyện miền núi tại Thanh Hóa.
Đối với ngành giáo dục của tỉnh, thiệt hại ở các địa phương.
Được ước tính khoảng hơn 26 tỷ đồng.
Hiện tại nhiều điểm trường bị thiệt hại đã được khắc phục.
Những trường hợp bị thiệt hại quá nặng.
Địa phương có kế hoạch triển khai tạm các nhà lắp ghép.
Để kịp năm học mới cho học sinh.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo Thanh Hóa.
Đợt mưa lũ vừa qua trên địa bàn các huyện như Mường Lát.
Quan Sơn, Quan Hóa, Bá Thước đã khiến hệ thống trường lớp.
Cơ sở vật chất của nhiều trường học bị hư hại nặng nề.
Tính riêng tại huyện Mường Lát, mưa lũ cũng đã khiến.
Một trường mầm non, ba trường tiểu học.
5 trường trung học cơ sở bị thiệt hại.
Bằng tất cả các nguồn lực, một là huy động nguồn lực.
Để sửa chữa và chỉ đạo các xã và các nhà trường.
Trước hết là phải khắc phục tạm thời.
Để cho đến mùng 5 tháng 9 là học các trường.
Đều phải tổ chức khai giảng năm học mới cho các cháu.
Mục tiêu để học sinh vùng sâu vùng xa.
Đặc biệt tại các khu vực vừa gánh chịu hậu quả nặng nề.
Do thiên tai có trường có lớp là chủ trương chung của tỉnh Thanh Hóa.
Tuy nhiên, do thời tiết quá khắc nghiệt.
Với tình trạng mưa không ngớt từ đầu tháng 8.
Đã làm cho quá trình khắc phục gặp nhiều khó khăn.
Đòi hỏi những nỗ lực rất lớn từ địa phương.
Cứ vào các ngân sách của tỉnh bằng cái nguồn dự phòng cộng với cái hỗ trợ của trung ương cộng với cái nguồn.
Năm học mới đã đến rất gần.
Hiện tại nhiều điểm trường bị thiệt hại đã được khắc phục xong.
Những trường hợp bị thiệt hại quá nặng.
Địa phương sẽ triển khai tạm các nhà lắp ghép.
Để kịp năm học mới cho học sinh.
Để tạo cơ hội việc làm cho những học viên.
Điều trị cai nghiện ma túy khi tái hòa nhập cộng đồng.
Cơ sở điều trị cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương.
Phối hợp với các đơn vị tổ chức đào tạo nghề.
Với mong muốn mở thêm những cơ hội mới.
Trên con đường trở về hòa nhập cộng đồng của các học viên.
Cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Hải Dương hiện có hơn 400 học viên.
Từ đầu năm đến nay, cơ sở đã phối hợp.
Với các trường cao đẳng, trung cấp dạy nghề trên địa bàn tỉnh.
Mở được 5 lớp dạy nghề, mỗi lớp 50 học viên.
Học viên sau khi hoàn thành khóa đào tạo được cấp chứng chỉ nghề.
Nhiều học viên sau đợt cai nghiện đã tìm được việc làm phù hợp.
Cảm thấy rất là vui, trung tâm tạo điều kiện.
Cho anh em có nghề sau này về hòa nhập xã hội.
Chúng tôi rất mong mỏi sau này thì ra khỏi cơ sở.
Thì chúng tôi sẽ có một cái nghề nào đó để giúp ổn định cuộc sống.
Cơ sở đều làm phiếu khảo sát ngành nghề học viên muốn học.
Và được đăng ký theo đúng sở trường.
Các khóa học đều được đào tạo.
Bởi các giáo viên có kinh nghiệm.
Sau những khó khăn, định hướng nghề nghiệp.
Giúp học viên nuôi dưỡng những ước mơ còn dang dở.
Quyết tâm từ bỏ ma túy trở thành người có ích cho xã hội.
Trong thời gian tới thì chúng tôi cũng mong rằng.
Được sự quan tâm của các ngành đoàn thể.
Để các em có sự giúp đỡ về môi trường.
Được học thêm nhiều nghề.
Và sau đấy thì các em được các doanh nghiệp quan tâm.
Để sau khi học xong thì các em được tiếp nhận.
Và từ đó thì các em có những cái.

Thực hiện tốt việc cai nghiện, đồng thời tạo việc làm cho người sau cai nghiện.
Là giải pháp hiệu quả giúp người nghiện tái hòa nhập cộng đồng.
Từ đó giảm tỷ lệ tái nghiện.
Góp phần giữ gìn an ninh an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh.
Năm học 2019-2020 đang đến gần.
Nhiều phụ huynh và trường học đang hưởng ứng phong trào.
Phòng chống tác hại của rác thải nhựa.
Bảo vệ môi trường bằng những việc làm nhỏ.
Nhưng cụ thể và thiết thực ngay trước thềm năm học mới.
Chỉ còn vài ngày nữa là bắt đầu năm học mới.
Nên chị Lê Thị Bích đã chuẩn bị đầy đủ sách vở cho con gái năm nay vào lớp 3.
Mặc dù con gái của chị sử dụng lại sách giáo khoa cũ của anh trai.
Nhưng chị Bích không sử dụng ni lông để bọc sách vở cho con.
Bởi chị cho rằng sách vở sạch sẽ là phải do ý thức giữ gìn của con.
Trong khi sử dụng ni lông lại gây ảnh hưởng không nhỏ đến môi trường.
Giáo dục cho các cháu luôn là nếu sử dụng bao ni lông.
Thì nó cũng là cái hình thức là thải ra môi trường.
Và cái độ phân hủy của nó rất là lâu, ảnh hưởng đến môi trường.
Cho nên là chúng tôi sẽ không bao ni lông cho các con vào năm học mới và chúng tôi.
Đồng thời chúng tôi cũng giáo dục cho các cháu là phải có ý thức.
Để bảo vệ cái đồ dùng học tập của mình.
Phong trào sống xanh bảo vệ môi trường đang được phát động trên toàn quốc.
Cùng với không bọc sách vở bằng ni lông.
Nhiều trường học đã xây dựng kế hoạch hưởng ứng hạn chế rác thải nhựa.
Từ những việc làm cụ thể với mục tiêu dần thay đổi thói quen.
Và hình thành ý thức của giáo viên, phụ huynh và các em học sinh.
Theo đó, để lan tỏa tới học sinh và phụ huynh.
Thì mỗi thầy cô giáo, nhân viên nhà trường phải là người tiên phong thực hiện.
Đối với nhà trường thì chúng tôi cũng đã trao đổi và thống nhất các việc làm cụ thể.
Ví dụ như là ngày trước kia, tức là cách đây một vài năm.
Thì chúng tôi là thường là tiếp khách bằng các chai nước đóng chai.
Bằng nhựa la vi. Thế nhưng bây giờ chúng tôi tiếp khách là.
Sẽ pha nước ra bằng các bình thủy tinh, hạn chế sử dụng các dụng cụ chổi vệ sinh.
Và các dụng cụ khác bằng nhựa mà thay vào đó bằng các dụng cụ.
Bằng nguyên liệu sẵn có như là chổi chít cũng như là các nguyên liệu khác.
Cụ thể và phù hợp với môi trường.
Ý thức bảo vệ môi trường trong trường học đang được gây dựng từ những việc làm nhỏ.
Để phong trào có sức lan tỏa mạnh mẽ.
Các trường học phải không ngừng đổi mới đa dạng hình thức tuyên truyền.
Kết hợp cả hoạt động giáo dục chính khóa và ngoại khóa.
Biến ý thức của giáo viên và học sinh về chống rác thải nhựa.
Thành hành động cụ thể, thiết thực trong nhà trường, gia đình và cộng đồng xung quanh.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Tỉnh Bắc Ninh đã chú trọng đưa vào vận hành nhiều nhà máy nước sạch, đa dạng các mô hình.
Hỗ trợ cho bà con trên địa bàn tiếp cận với nước sạch, góp phần thực hiện mục tiêu đến năm hai nghìn.
Các hộ ở các vùng nông thôn có nước sạch tập trung.
Từ nguồn vốn chương trình Mục tiêu Quốc gia nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn và vốn vay của Ngân hàng Thế giới.
Hiện trạm cấp nước này đã đấu nối đến 12.000 hộ dân, đạt 100% tổng số đồng hồ nước lắp đặt và sử dụng, góp phần khắc phục tình trạng thiếu nước sạch tại địa phương.
từ nguồn vốn chương trình mục tiêu quốc gia nước sạch và vốn vay của ngân hàng thế giới
hiện trạm cấp nước này đã đấu nối đến mười hai hội dân đạt một trăm linh tổng số đồng hồ nước lắp đặt và sử dụng góp phần khắc phục tình trạng thiếu nước sạch tại địa phương